Trong những năm gần đây, tỉnh Bắc Ninh tập trung nguồn lực thực hiện nhiệm vụ xây dựng phòng học kiên cố.
Trường học và lớp học đạt chuẩn, đầu tư hệ thống cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy học theo hướng.
Chuẩn hóa, tạo điều kiện thuận lợi cho học sinh và giáo viên các cấp trong công tác dạy và học.
Đến hết tháng 6 năm 2019, tỷ lệ kiên cố hóa trường lớp tỉnh Bắc Ninh đạt khoảng 99%.
một số dự án đang được gấp rút hoàn thiện phấn đấu đưa vào sử dụng vào đầu năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Trong đó có trường trung học cơ sở thị trấn Hồ. Trường thành lập năm 2000 với các dãy phòng học cấp 4.
Sau thời gian sử dụng xuống cấp nhanh chóng, ảnh hưởng không nhỏ đến quá trình dạy và học của thầy trò trường thị trấn Hồ.
Tôi thấy có rất là nhiều khó khăn, ví dụ như là trường học cấp 4 này, trời nóng thì các cháu rất là nóng nực.
Và trời rét thì là cũng các cháu thì cơ sở vật chất chưa đầy đủ, và thứ hai nữa là nhà trường hay bị nước ngập lụt ấy.
Các cháu đi lại rất là khó khăn.
Trường trung học cơ sở thị trấn.
Hồ mới khởi công xây dựng có diện tích khoảng 14.000 m2 với tổng số vốn 72 tỷ đồng từ ngân sách của tỉnh Bắc Ninh.
Dự kiến tháng 11 năm 2019, trường sẽ đi vào hoạt động với tổng quan 21 phòng học, 10 phòng chức năng.
Một khu hiệu bộ, một nhà đa năng, một sân tập thể dục, có thể đáp ứng nhu cầu cho khoảng 900 học sinh.
Trường mới này đầy đủ cơ sở vật chất, vì vậy chúng tôi sẽ quyết tâm thi đua dạy tốt học tốt.
Phấn đấu đạt cái chỉ tiêu và mục đích nhà trường đề ra.
Tương tự, thực hiện chương trình xóa trường học cấp 4, điểm trường mầm non Nội Duệ vừa được đưa vào sử dụng từ tháng 5 năm 2000.
Với tổng số vốn đầu tư khoảng 7 tỷ đồng, gồm 6 phòng học chính và các phòng chức năng, đáp ứng nhu cầu học tập cho hơn 200 trẻ. Được đón nhận cái cơ sở mới này, trước hết.
Là tôi thấy rằng là phụ huynh học sinh rất phấn khởi. Các cháu đi học ở các cái trường tư thục hoặc là các cái xã lân cận đã chở hết về trường học. Thế sĩ số học sinh thì tăng lên đáng kể và các cô giáo cũng rất phấn khởi. Tuy nhiên, chương trình xóa phòng học cấp 4 trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh hiện nay vẫn còn một số khó khăn tồn tại.
Như tổng mức đầu tư các dự án tăng lên, nhiều thủ tục việc giải phóng mặt bằng còn nhiều khó khăn.
Chính quyền một số địa phương còn bị động, ảnh hưởng đến tiến độ dự án.
Bắc Ninh là địa phương có tỷ lệ phòng kiên cố và tỷ lệ trường đạt chuẩn quốc gia cao nhất cả nước.
Đầu năm học mới này thì sẽ tiếp tục đưa vào 18 phòng học kiên cố để đưa vào sử dụng và nâng tỷ lệ phòng học kiên cố toàn tỉnh lên 9.
Trong quá trình xây dựng thì chúng tôi cũng đề nghị là cần quan tâm đến vấn đề quy hoạch, quy mô phát triển của các nhà trường trong những năm tiếp theo.
Để đảm bảo đủ cơ sở vật chất trong năm học này và đáp ứng yêu cầu thực hiện đổi mới chương trình giáo dục phổ thông theo lộ trình của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Công tác kiên cố hóa trường lớp không chỉ thể hiện sự quan tâm đến cơ sở vật chất ngành giáo dục.
Qua đó nâng cao chất lượng giáo dục dạy và học trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.